Thông qua đối thoại giữa Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN và các đại diện Ủy ban Liên chính phủ ASEAN về nhân quyền.
Và đối thoại cấp bộ trưởng ASEAN về tăng cường vai trò phụ nữ đối với hòa bình và an ninh bền vững.
ASEAN còn thể hiện nỗ lực bảo đảm quyền con người và thúc đẩy vai trò của phụ nữ.
Trong bối cảnh thời cuộc có những tác động phức tạp bởi cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Cũng như các thách thức an ninh phi truyền thống khác.
Năng thích ứng với biến động trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng như là khẩu hiệu mà Chủ tịch ASEAN Việt Nam đã đề ra trong năm 2020. Qua thành công của hội nghị AMM 53 và các hội nghị liên quan,
Bạn bè quốc tế đã đánh giá ASEAN rất sáng tạo dưới sự lãnh đạo của Việt Nam nhằm thúc đẩy các ý tưởng nỗ lực ứng phó với COVID-19. Để có cái nhìn rõ nét hơn về thành công của sự kiện quan trọng này, cũng như vai trò của Việt Nam trong năm đảm nhiệm chức Chủ tịch ASEAN 2020, phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Thái Lan đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Balat Santo.
Thuộc khoa quan hệ quốc tế trường đại học Webster.
Việt Nam đảm nhận vị trí lãnh đạo ASEAN trong một thời điểm vô cùng khó khăn.
Nhưng cũng là một thời điểm rất quan trọng.
Nhìn nhận những vấn đề mà Việt Nam đang đặt trọng tâm vào.
Chúng tôi nhận thấy việc đối phó với đại dịch COVID-19.
Là một trong những ưu tiên trong thời điểm này.
ASEAN cần có một cách tiếp cận để các bên đều chấp nhận được.
Đó là cách tiếp cận có lưu ý đến lợi ích của tất cả các nước thành viên.
Đồng thời, hợp tác phát triển kinh tế thương mại.
Cũng là một trong những vấn đề được nhấn mạnh trong giai đoạn Việt Nam dẫn dắt ASEAN.
Chúng tôi đánh giá sự gắn kết nội khối là một bộ phận quan trọng.
Trong chương trình nghị sự của Việt Nam trong năm nay.
Mặc dù bị tác động không nhỏ từ đại dịch COVID-19.
Nhưng cuối cùng thì ASEAN vẫn thể hiện được sức mạnh đoàn kết.